để gửi với viện pasteur tp hcm xét nghiệm
Đau bụng, tiêu chảy, nôn và sốt. Ngay sau khi nhận được thông tin, vào ngày 26 tháng 1, lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết, cơ quan chức năng đã lấy mẫu pate gan, thịt nguội, chả bông của cơ sở sản xuất kinh doanh bánh mì để gửi về Viện Pasteur Tp Hcm xét nghiệm. Tối một ngày trước đó, đoàn kiểm tra liên ngành.
Phố Sóc Trăng đã kiểm tra đột xuất cơ sở sản xuất và kinh doanh bánh mì Thu Hà trên địa bàn đường Hai Bà Trưng, phường 1, thành phố Sóc Trăng.
Ngày 12 tháng 3, Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí Quảng Ninh cho biết.
Vừa tiếp nhận một trường hợp bé trai 6 tuổi nhập viện do bị bỏng độ 1, 2, vùng cằm, ngực, bụng.
Hai cánh tay, diện tích bỏng 11% cơ thể.
Đáng lưu ý, trẻ bị sốc nhiệt bởi gia đình đã ngâm bé trong thùng nước lạnh và chuyển cả thùng nước đến bệnh viện.
Đại diện bệnh viện cho biết trẻ nhập viện với nhiệt độ cơ thể khoảng 22 độ C.
Ngay khi tiếp nhận bệnh nhi, các bác sĩ phải tiến hành ủ ấm để bảo vệ thân nhiệt của trẻ.
Sau đó mới tiến hành xử trí vết bỏng.
Theo các bác sĩ, việc ngâm trẻ trong nước lạnh như vậy khiến trẻ bị sốc nhiệt do hạ thân nhiệt đột ngột.
Tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm đến sức khỏe và tính mạng của trẻ.
Qua đó, các bác sĩ khuyến cáo người dân khi bị bỏng không được sử dụng nước đá lạnh.
Khiến thân nhiệt bị giảm, dẫn đến tình trạng mạch máu bị co lại, khiến vết bỏng trở nên nghiêm trọng hơn.
Người dân cũng không nên bôi bất cứ loại thuốc nào hay xà phòng, kem đánh răng lên vết bỏng.
Khi chưa có chỉ định của bác sĩ, không được làm vỡ các nốt phỏng để tránh nhiễm trùng.
Khi bị bỏng, cách xử lý tốt nhất là rửa vết bỏng dưới vòi nước chảy để hạ nhiệt.
Che phủ vết bỏng tạm thời bằng khăn sạch và nhanh chóng đưa người bệnh đến các cơ sở y tế.
Khoa Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Nội tiết Trung ương gần đây tiếp nhận nhiều ca mắc bệnh thủy đậu.
Trên nền bệnh lý nội tiết như đái tháo đường, tăng huyết áp, suy thượng thận, gây biến chứng nặng.
Hầu hết các ca bệnh này đều vào viện trong tình trạng đường máu rất cao.
Rối loạn nước điện giải cần bù nước điện giải tích cực, kiểm soát đường máu bằng thuốc tiêm.
Mặc dù trước đó người bệnh chỉ cần uống thuốc viên đường máu đã có thể kiểm soát tốt.
Trường hợp sau đây là một cảnh báo.
Nữ bệnh nhân VTO 64 tuổi ở Nghĩa Hưng, Nam Định, nhập viện với chẩn đoán thủy đậu bội nhiễm viêm phổi.
Nhiễm khuẩn tiết niệu, đái tháo đường tuýp 2, tăng huyết áp, rối loạn lipid máu.
Khai thác tiền sử bệnh nhân được biết, bà O bị đái tháo đường, tăng huyết áp đã 7 năm.
Bệnh nhân khám và điều trị thường xuyên theo đơn của bác sĩ Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Và luôn giữ mức đường máu được kiểm soát tốt.
Một tuần trước khi nhập viện, bệnh nhân là giáo viên có tiếp xúc với hai học sinh mắc bệnh thủy đậu.
Cách vào viện 2 ngày, bệnh nhân xuất hiện sốt cao 38 39 độ C.
Kèm các nốt phỏng nước ở miệng họng và rải rác toàn thân, đa kích thước, không ngứa.
Bệnh nhân tự mua thuốc hạ sốt nhưng bệnh không đỡ.
Sau đó, bệnh nhân đau rát họng, ho nặng tiếng, ho nhiều, đờm vàng đục, đau nhức đầu và toàn thân.
Trên da nhiều nốt phỏng đã vỡ, viêm tấy đỏ và có mủ, kèm theo tiểu tiện khó, tiểu buốt, tiểu rắt.
Tình trạng bệnh tiến triển tăng dần khiến bệnh nhân mệt nhiều.
Do vậy, người nhà đã đưa bệnh nhân tới Bệnh viện Nội tiết Trung ương khám và nhập viện.
Vào khoa bệnh nhiệt đới để điều trị.
Người bệnh đã được xử trí tích cực ngay lúc nhập viện bằng việc bù nước điện giải.
Bằng đường truyền và uống hạ sốt, kháng sinh, tiêm truyền đặc hiệu chống bội nhiễm.
Thuốc ức chế virus acyclovir, đồng thời tích cực kiểm soát đường huyết, huyết áp và các triệu chứng đi kèm.
Hiện tại sau 4 ngày điều trị tích cực, bệnh nhân VTO mắc bệnh thủy đậu, đái tháo đường, tăng huyết áp.
Đã tỉnh táo, đỡ mệt, hết sốt, hết tình trạng khát nước tiểu nhiều, tiểu hết đau buốt.
Đường máu kiểm soát tốt, các nốt phỏng nước thưa dần và nhiều nốt cũ đang thoái triển dần.
Với những ca bệnh điển hình như trên, bác sĩ khuyến cáo bệnh nhân mắc các bệnh truyền nhiễm.
Cần cách ly tránh các nơi đông người như trường học, trụ sở làm việc để hạn chế lây truyền cho cộng đồng.
Ở những đối tượng đặc biệt là những bệnh nhân mắc các bệnh lý nội tiết như đái tháo đường.
Tăng huyết áp, suy thượng thận, không nên chủ quan khi bị mắc các bệnh cấp tính như cúm A, B.
COVID-19, sốt xuất huyết, thủy đậu. Việc điều trị các bệnh lý nền lúc này cần có sự điều chỉnh nhất định.
Và điều trị tích cực hơn, nếu không sẽ gây ra những biến chứng cấp tính có thể nguy hiểm đến tính mạng người bệnh.
Do đó cần thiết phải đưa người bệnh đi khám tại các cơ sở y tế ngay khi mắc các bệnh lý cấp tính.
Tuyệt đối không nên tự điều trị tại nhà để tránh tình trạng bệnh tiến triển nặng.
Lúc vào viện sẽ rất khó khăn cho công tác điều trị.
Kẹo sâm Hammer Ginseng and Coffee được bán rất nhiều trên mạng Internet.
Chỉ cần gõ từ khóa kẹo sâm Hammer sẽ thấy hàng chục nghìn kết quả hiện lên chỉ trong vài giây.
Người mua có thể dễ dàng tìm thấy số điện thoại của nhiều nơi bán loại kẹo này.
Với những lời quảng cáo có cánh như ông ngậm bà khen, giúp bạn tìm lại sức khỏe của một thanh niên.
Hay khắc phục các vấn đề yếu sinh lý. Không ít người đã sẵn sàng chi một khoản tiền không nhỏ.
Chỉ để mua vài viên kẹo này, để rồi nhận lại những hệ quả khôn lường như trường hợp bệnh nhân BXT, 51 tuổi ở Hà Nội sau đây.
Tại Bệnh viện Bạch Mai, bệnh nhân có biểu hiện đau mỏi nhiều ở vùng đùi hai bên, không sưng nề nhưng nóng đỏ và chảy dịch.
Trước đó, cách vào viện 2 ngày, bệnh nhân đã ngậm một viên kẹo sâm Hammer Ginseng and Coffee.
Sau khi ngậm loại kẹo này, bệnh nhân tăng khoái cảm, thời gian cương cứng và quan hệ tình dục kéo dài hơn bình thường.
Thế nhưng kèm đau mỏi cơ vùng đùi hai bên.
Các bác sĩ của bệnh viện đã yêu cầu xét nghiệm loại kẹo mà bệnh nhân sử dụng.
Kết quả xét nghiệm cho thấy loại kẹo này có chứa tadalafil, một loại thuốc được dùng để chữa rối loạn cương dương, thuộc nhóm thuốc ức chế men PDE5.
Chia sẻ về những tác hại của kẹo sâm Hammer Ginseng and Coffee tăng khoái cảm.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Ngọc Lưu Phương, khoa tiêu hóa gan mật, Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Và người ta đã định vị ra cái chất đó là một cái dẫn xuất của tadalafil, là dùng để mà giải quyết những vấn đề mà không cương cứng được.
Là có chỉ định và dùng theo toa bác sĩ. Do đó không thể mà dùng gọi là tự do.
Nếu mà chúng ta dùng những cái sản phẩm như kẹo để tăng bản lĩnh đàn ông đó mà không rõ liều lượng nó như thế nào thì rất là có hại.
Lúc tăng lúc giảm, có khi tụt huyết áp, có người thì tăng lên gọi là cao, gọi là ngất ngất ngưỡng.
Như vậy rất là dễ xảy ra những cái tai biến và dễ gây đột quỵ não và những cơn đau thắt tim và nhồi máu cơ tim.
Rồi một cái tác dụng phụ nữa là nó cương cứng kéo dài. Và khi cương cứng đã kéo dài rồi.
Thì nó sẽ không có tự xẹp được, mà để lâu nó hư luôn thể hang thì coi như xài một lần và vĩnh viễn.
Mặc dù chúng ta vẫn sống và sinh hoạt bình thường. Và đặc biệt những tác dụng phụ về tim mạch sẽ xảy ra trầm trọng hơn.
Và dễ xảy ra hơn trên những người có bệnh nền như đái tháo đường, cao huyết áp hoặc thiếu máu cơ tim.
Trước đó, từ cuối năm 2019, Cục An toàn Thực phẩm đã thông tin 7 loại sản phẩm mà cơ quan y tế của Singapore phát đi cảnh báo có chứa chất cấm.
Đã không được cấp số đăng ký công bố tại cục, trong đó có kẹo Hammer.
Chính vì vậy, người dân cần tỉnh táo trước những quảng cáo về những loại thực phẩm chức năng này để tránh những hệ lụy đáng tiếc xảy ra.
Ngày 12 tháng 3, thông tin từ Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết, bệnh viện vừa thực hiện thành công ca phẫu thuật nối dương vật bị cắt đứt lìa.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Ngọc Hoàng, trưởng khoa ngoại thận tiết niệu, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết.
Bệnh nhân có tiền sử bướu tuyến tiền liệt, tuyến tiền liệt to ra gây khó tiểu nên bệnh nhân đã tự cắt dương vật của mình.
Bệnh nhân là IDN, 79 tuổi, trú tại huyện Cư Cu Bin, tỉnh Đắk Lắk, được đưa vào viện trong tình trạng dương vật bị cắt rời, mất nhiều máu, huyết áp tụt.
Ngay sau khi tiếp nhận bệnh nhân, các bác sĩ khoa ngoại thận tiết niệu đã tiến hành phẫu thuật, khâu nối dương vật và các mạch máu bị đứt lìa cho bệnh nhân.
Sau gần một giờ, ca phẫu thuật đã kết thúc và tình trạng sức khỏe của bệnh nhân có diễn biến tốt.
Chia sẻ bệnh lý phi đại tuyến tiền liệt, tiến sĩ bác sĩ Dương Văn Trung, trưởng khoa ngoại thận tiết niệu, Bệnh viện Bưu điện cho biết.
chia sẻ bệnh lý phi đại tuyến tiền liệt tiến sĩ dương văn trung trường khoa ngoại thận tiền liệt tiến sĩ dương văn trung trường khoa ngoại thận tiền liệt bệnh viện bưu điện cho biết

Bệnh có thể gây tắc nghẽn, ứ đọng nước tiểu trong bàng quang, tạo điều kiện lý tưởng cho vi khuẩn phát triển, dẫn đến nhiễm khuẩn đường tiết niệu sinh dục như viêm bàng quang, viêm tuyến tiền liệt, viêm tinh hoàn, mào tinh hoàn.
Nước tiểu nhiễm khuẩn có thể ngược dòng lên thận, gây viêm thận bể thận, nhiễm khuẩn máu sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Do đó, khi xuất hiện các triệu chứng bất thường như tiểu khó, tiểu buốt, người dân nên đến cơ sở y tế có bác sĩ chuyên khoa về thận tiết niệu để được khám, chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Các bác sĩ khoa chấn thương chỉnh hình bệnh viện Bãi Cháy vừa phẫu thuật thành công, lấy toàn bộ khối ung thư sụn ác tính hiếm gặp cho một nữ bệnh nhân 40 tuổi.
Sau một thời gian điều trị hóa chất xạ trị, tháng 7 2023, bệnh nhân xin ngừng điều trị, về nhà điều trị thuốc nam.

Quan sát trong quá trình phẫu thuật, các bác sĩ nhận thấy khu u xâm lấn rộng ở nhóm cơ mặt sau, trong và ngoài đùi, cơ rộng ngoài, cơ bám gân, cơ bám màng, cơ nhị đầu đùi, thần kinh hông to để đẩy nhóm cơ khép, động tĩnh mạch đùi.
Phẫu thuật viên đã cẩn trọng, khéo léo bóc tách tối đa, lấy triệt để tổ chức khối u.
Ca phẫu thuật đã thành công, hiện tại sau phẫu thuật ngày thứ 7, bệnh nhân đã hết đau chân, hồi phục sức khỏe, tự co duỗi chân tốt, có thể đi lại được.
Em không còn cơ hội được mổ được nữa thì em xuống đây chỉ xin là cái tờ giấy để về phường để xác nhận cho em là bị bệnh hiểm nghèo đấy thì em được hưởng chế độ đấy.
Em xuống đây thì bác sĩ chuyển em lên khoa ung bướu, thế là bác sĩ bảo cho em đi chụp cộng hưởng từ với lại chụp CT. Thì bác sĩ bảo em là toàn bộ của em ở trong gan với phổi không có vấn đề gì. Thì là.
Bác sĩ Nghĩa xuống đây, bác sĩ Nghĩa bảo là bác sờ vào khối u của em, bác sĩ bảo là anh sẽ bóc tách được cho em.
Di căn vào gan vào phổi rồi đấy, thì gia đình em không ai ủng hộ cho.
Em nhưng mà chỉ có hai mẹ con em là đã đồng ý là quyết định và cho em được mổ bóc tách ra thì em cũng rất là vui.
Khi mà được 2-3 ngày ra đây thì mổ xong thì chân mình cảm giác như mình co duỗi được ấy.
Đến ngày hôm nay em đi lại được em rất là vui. Em cảm ơn bác sĩ ở khoa này rất là nhiều.
Đối với trường hợp như này thì cái việc đầu tiên đó là phẫu thuật viên phải đánh giá kỹ tình trạng của người bệnh trước khi phẫu thuật, đấy là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai đó là sao?
Phẫu thuật viên phải đánh giá, phải bóc tách được những cái.
Kinh cũng như là mạch máu của người bệnh. Chúng ta có thể giữ gìn được mạch máu thần kinh sau khi phẫu thuật xong bệnh nhân có thể phục hồi được chức năng.
Ung thư xương, đặc biệt là sarcoma sụn ác tính là căn bệnh ung thư âm thầm, không phòng tránh được.
Do đó, để phát hiện và can thiệp điều trị kịp thời, các bác sĩ khuyến cáo người dân cần thăm khám sức khỏe định kỳ 6 tháng một lần.
Đặc biệt khi có các dấu hiệu xương hoặc khối sụn phát triển bất thường, dấu hiệu đau khi vận động, sờ thấy khối bất thường.
Nên đến cơ sở y tế có chuyên khoa chấn thương chỉnh hình để được thăm khám, chẩn đoán sớm, tránh nguy cơ khối u, ung thư tiến triển.
Xâm lấn vào các bộ phận quan trọng, hạn chế cơ hội phẫu thuật điều trị.
Chiều 12 tháng 3, Thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Thị Lan Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Trung ương Huế cho biết.
Đơn vị đang điều trị bệnh nhân sốt rét DTT sinh năm 1992, nhiễm Plasmodium falciparum ngoại lai từ Angola trở về Việt Nam.
Cụ thể, đây là trường hợp bệnh nhân sốt rét ngoại lai và chưa từng mắc sốt rét.
Bệnh nhân làm việc tại Angola về Việt Nam ngày 2 tháng 3, bay từ Angola quá cảnh Dubai đến thành phố Hồ Chí Minh ngày 3 tháng 3.
Ngày 4 tháng 3, bệnh nhân bay về Huế thăm chồng đang công tác tại địa phương.
Sau gần 3 ngày được điều trị, ca bệnh sốt rét ngoại lai có tiến triển, tỉnh táo, tiếp xúc tốt nhưng tình trạng còn nặng.
Đang tiếp tục được theo dõi. Đây là một phụ nữ đang mang thai ở tuần thứ 19.
Bệnh nhân đang được điều trị thuốc kháng sinh, kháng sốt z.
Thuốc vận mạch, bù nước điện giải và bổ sung dinh dưỡng hợp lý.
Các y bác sĩ đang theo dõi huyết động và tình trạng thai nhi.
Trước đó, bệnh nhân có bệnh lý sốt từng cơn, vàng da, ăn uống kém và nhập viện trong tình trạng sốt, đau bụng, mệt, tụt huyết áp.
Ngay sau khi được hội chẩn và kiểm tra thai nhi, người bệnh được chuyển đến khoa hồi sức tích cực để tiếp tục theo dõi.
Ông Nguyễn Lê Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Sau khi nhận được thông báo ca bệnh sốt rét, đơn vị cử cán bộ phối hợp làm việc để điều tra dịch tễ.
Lãnh đạo CDC tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, năm 2023, tỉnh phát hiện 3 ca sốt rét ngoại lai từ nước ngoài.
Hơn 5 năm qua, tỉnh không phát hiện ca sốt rét nội địa và công bố loại trừ sốt rét.
Việc công bố loại trừ sốt rét không phải là không còn bệnh sốt rét.
Mà vẫn có thể gặp nhiều trường hợp sốt rét ngoại lai từ người dân bị biến động đi làm ăn xa.
Cơ sở y tế, người dân nâng cao cảnh giác, không lơ là chủ quan.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại